Nguyễn Đức Huyện đã thực hiện thao tác không đúng kỹ thuật, không đảm bảo an toàn, khiến chiếc xe ô tô chạy vọt tông mạnh vào những người khiêng quan tài đang xếp hàng dọc trước số nhà số 6 Nguyễn Công Trứ. Hậu quả là 4 người chết, 8 người bị thương.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Huyện thừa nhận hành vi sai trái đã gây ra hậu quả nghiêm trọng của mình. Đại diện các gia đình người bị hại cũng đã có đơn xin giảm án.
Ngoài bản án 4 năm tù, Nguyễn Đức Hiện huyện còn phải bồi thường tổn thất vật chất tinh thần và khắc phục hậu quả thiệt hại với số tiền 1,8 tỷ đồng.
Thông qua mạng xã hội, giả danh là nhân viên ngân hàng để tư vấn mở thẻ cho khách hàng có nhu cầu vay vốn và yêu cầu nộp lệ phí, sau đó chiếm đoạt.
Đối tượng Phan Nhật Trường, trú tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam 3 tháng về hành.
Vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu Trường khai nhận thông qua mạng xã hội, Trường giả danh nhân viên ngân hàng để tư vấn mở thẻ cho khách hàng có nhu cầu vay vốn.
Trường yêu cầu khách hàng chụp hình ảnh hai mặt giấy chứng minh nhân dân, thẻ ngân hàng và nộp lệ phí từ 500.000 đồng đến 2 triệu đồng vào một tài khoản khác do trường quản lý, sử dụng để chiếm đoạt.
Đồng thời, khi biết thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng của bị hại, Trường đã tiến hành các giao dịch qua cổng thanh toán trực tuyến ngân lượng có xác thực mật khẩu, chỉ sử dụng một lần OTP để chiếm đoạt tiền trong các tài khoản này.
Bằng thủ đoạn trên, Trường đã lừa đảo chiếm đoạt của một khách hàng ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh với số tiền chiếm đoạt là 76 triệu đồng.
Công an tỉnh Vĩnh Long thông báo ai là nạn nhân của những vụ lừa đảo trên đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh trình báo vụ việc để được giải quyết xử lý theo quy định.
Mới ra tù nhưng lại tiếp tục gây ra những vụ cướp giật tài sản, đối tượng Trần Văn Nam trú tại huyện Phong Điền đã bị công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng ngày 19 tháng 8, chị Vân Thị Thúy, trú tại xã Hương Thủy, điều khiển xe máy đi trên đường Thuận Hóa, phường Phú Bài thì bị một đối tượng đi xe máy chạy từ phía sau lên áp sát, lợi dụng sơ hở giật túi xách của chị Thúy, sau đó bỏ chạy.
Nhận được tin báo của chị Thúy, công an thị xã Hương Thủy đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày đã bắt giữ thành công đối tượng gây án là Trần Văn Nam. Được biết đối tượng mới ra tù được 10 ngày thì lại tiếp tục gây án.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Phượng trú tại phường 8 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi đánh bạc.
Từ tin báo tố giác tội phạm của người dân.
Vào khoảng 14 h 45 phút ngày 15 tháng 8, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long phối hợp với công an phường 8 kiểm tra và bắt quả tang Phượng đang bán số đề cho các con bạc tại nhà riêng thuộc khóm 3 phường 8 thành phố Vĩnh Long, thu giữ 3 phơi đề, một điện thoại di động có nhiều tin nhắn mua bán số đề cùng với số tiền trên 16 triệu đồng.
Bước đầu, Phượng khai nhận đã bán số đề được khoảng 2 tháng nay để hưởng hoa hồng, phơi đề được giao cho một người tên là Xuân trên mạng xã hội.
Được biết chỉ trong 2 ngày 14 và 15 tháng 8, Phượng đã bán số đề với số tiền trên 36 triệu đồng.
Thưa quý vị và các đồng chí, đến sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tổ chức khám nghiệm hiện trường do đếm khối lượng số gỗ bị các đối tượng lâm tặc khai thác quy mô lớn tại tiểu khu số 692 thuộc lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý ở xã Cư Yang, huyện Ea.
Trước đó, khoảng đầu tháng 3 năm 2019, nắm được thông tin lâm tặc đang tàn phá nhiều cánh rừng có quy mô lớn trên địa bàn huyện Ea Kar, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã trực tiếp chỉ đạo hai lực lượng gồm Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Buôn Ma Thuột và đội đặc nhiệm của Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk bám sát các điểm nóng nạn phá rừng ở huyện Ea Kar, mật phục theo dõi.
Địa bàn xã Cư Giang của Eka giáp ranh với Cư San của Marak.
Cái nạn phá rừng diễn biến rất phức tạp.
Ở đây thì các đối tượng là người dân tộc Tày, người Nùng, Mông sử dụng các cái phương tiện như là xe máy, trâu để lên rừng.
Tất cả những người lạ khi mà xuất hiện trong khu vực thì đối tượng sẽ ngừng, không hoạt động.
Muốn phát hiện được hành vi của các đối tượng thì anh em phải đi những con đường rừng cắt từ địa bàn các huyện khác, cắt rừng đi qua, tránh sự phát hiện của các đối tượng.
Sau đó nằm mật phục chờ các đối tượng vô rừng.
Khai thác thì chúng ta tiến hành bắt quả tang.
Đến khoảng 16 h ngày 18 tháng 8, sau gần 5 tháng mật phục và lần theo các dấu vết giữa các cánh rừng.
Một tổ công tác đã vây bắt quả tang 4 đối tượng đang cưa hạ 6 cây gỗ trò khét có đường kính từ 70 đến 80 cm, cao 20 đến 30 m.
Với tổng khối lượng khoảng trên 60 mét khối tại khu vực rừng thôn 15 xã Cư Giang thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Iaka.
Tiếp tục mở rộng kiểm tra, tổ công tác còn phát hiện thêm hàng chục.
Cây gỗ lớn khác đã bị các đối tượng lâm tặc cưa hạ và hai bãi tập kết gỗ nằm ngay bìa rừng với 47 hộp gỗ.
Tổng khối lượng gỗ ban đầu đo được khoảng gần 100 mét khối.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Lại thêm một vụ phá rừng quy mô lớn nữa ở xã Cư Yang, huyện Eka của tỉnh Đắk Lắk.
Tiểu khu mà các đối tượng lâm tặc vào tàn phá ở đây là tiểu khu 600.
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý.
Và điều đáng nói là trong những năm gần đây.
Trên các lâm phần của công ty này quản lý ở hai xã Cư Bông và Cư Yang liên tục để xảy ra nhiều vụ phá rừng.
Trong đó có những vụ phá rừng quy mô rất lớn.
Thế nhưng một câu hỏi đặt ra là đến hiện tại chưa có một vụ việc nào được đưa ra xử lý nghiêm minh đúng quy định của pháp luật.
Điều này đã khiến cho dư luận không khỏi hoài nghi.
Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ danh tính 4 đối tượng bị bắt.
Gồm Hoàng Văn Năm, Ngô Văn Nam, Hoàng Văn Nam và Phùng Văn.
Cùng chú ở thôn 15 xã Cư Giang, huyện Ea Ca.
Đáng nói, Hoàng Văn Năm là thôn trưởng thôn 15 xã Cư Giang.

Bắt đầu nói chuyện với là anh Hội, với là anh Nam, anh Năm, bốn anh em đồng ý, bắt đầu là bốn anh em đi lên làm, bắt đầu cắt cây rồi làm gỗ.
Là làm theo tính ngày công là 300 ngàn trong tháng.
Quá trình bọn em làm ở đấy thì khoảng 10 ngày thế này nhưng mà không thấy kiểm lâm.
Hay là phân trường thì cũng không thấy có ai lên trên đồi đấy kiểm tra thực tế. Có 8 đối tượng.
Nữ và 13 đối tượng nam tuổi trung bình từ 24.
Đến 50 đến từ các huyện Thanh Chương, Nam Đàn, Hưng Nguyên và thành phố Vinh.
Đây là nhóm đối tượng từng có các tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Địa điểm mà các đối tượng tổ chức đánh bạc là nhà ông Phan Văn Dương ở xã Hưng Đạo, huyện Hưng Nguyên.
Lực lượng công an đã thu giữ 180 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô và một bộ sóc đĩa.
Cầm đầu nhóm đánh bạc này là Lê Văn Định sinh năm 1990 và Phan Văn Hà sinh năm 1982.
Cả hai cùng chú tại huyện Hưng Nguyên.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng dùng xe ô tô đưa đón các con bạc đến địa điểm được bố trí sẵn.
Tại địa điểm đánh bạc, bọn chúng phân công người cảnh giới.
Xung quanh tường bố trí hệ thống camera giám sát và dùng khóa khóa kiên cố cửa cổng ra vào.
Nhóm đánh bạc này thường xuyên thay đổi địa điểm cũng như phương thức.
Thậm chí có lúc đánh giữa cánh đồng và trên rừng.
Vụ mất trộm tại nhà ông Sơn Ngọc Rum ở ấp Kinh 5, xã An Minh Bắc, huyện U Minh Thượng.
Vào rạng sáng ngày 1 tháng 6 năm 2019.
Bọn trộm đột nhập vào nhà từ cửa sau, cúp cầu ra điện.
Rồi lấy trộm tài sản gồm một TV, hai điện thoại di động.
Sau đó mở cửa trước lên xe tẩu thoát.
Trước tình hình người dân liên tiếp đến trình báo về việc bị kẻ trộm đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản.
Công an huyện U Minh Thượng phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Thành lập chuyên án truy xét.
Chỉ sau thời gian ngắn, thủ đoạn và chân dung của băng trộm đã được phác thảo.
Thủ đoạn thì đối tượng này là đột nhập vào những.
Nhà đơn sơ, nhà cái cửa không kiên cố, đa số là mở cửa sau.
Cửa sổ để đột nhập lấy những tài sản nhỏ gọn như là vàng, tiền, điện thoại.
Thì trước tình hình đó, phòng cảnh sát hình sự kết hợp cùng công an.
Các huyện vùng U Minh Thượng và Châu Thành để xác lập cái chuyên án đấu tranh.
Thì qua thời gian đấu tranh chuyên án thì đến đêm 17 tháng 6.
Thì ban chuyên án đã bố trí bắt quả tang được hai đối tượng.
Hai đối tượng bị bắt giữ.
châu thành và hà nội
Trần Văn Đầy và Trương Đức Toàn cùng chú tại huyện Vĩnh Thuận.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận do không có tiền chơi game bắn cá và mua sử dụng ma túy.
Nên khi gặp nhau tại một quán game ở chợ xã Vĩnh Bình Nam, cả hai rủ nhau đi trộm.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án tiếp tục bắt giữ Lê Hoàng Cơ.
Võ Khánh Linh và Trần Hoàng Phục cùng chú tại huyện Vĩnh Thuận.
Từ đầu năm 2019 đến nay, các đối tượng này còn liên kết với nhau.
Thực hiện chót lọt gần 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các huyện U Minh Thượng, An Biên, An Minh và Vĩnh Thuận.
Lấy trộm nhiều tài sản như tiền, vàng, điện thoại di động, TV, loa và các loại tài sản khác đem đi tiêu thụ.
Lấy tiền sử dụng ma túy và chơi game bán cá.
Để hạn chế thấp nhất tình hình tội phạm xảy ra.
Và đặc biệt là chợ nhập thì phòng cảnh sát hình sự cũng khuyến cáo bà con.
Là nên có cái việc chuẩn bị gia đình của mình.
Cửa nẻo phải cho phá cẩn thận. Tài sản để trong gia đình thì phải nên chú ý.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện U Minh Thượng đang thu hồi vật chứng trả lại cho người dân.
Đồng thời thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Văn Đầy và Lê Hoàng Cơ.
Khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Khánh Linh, Trần Hoàng Phục.
Và một số đối tượng khác có liên quan về hành vi trộm cắp tài sản.
Riêng Trương Đức Toàn là đối tượng tham gia trong tất cả các vụ trộm.
Do tại thời điểm gây án chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên giao cho chính quyền địa phương quản lý giáo dục.
Trong phần tiếp theo, xin mời quý vị cùng đến với các thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Thị Xoay.
Sinh năm 1948, hộ khẩu thường trú tại tổ 6 phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng Văn Quý Bình.
Sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại xã Lộc Bổn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đối tượng Trần Thị Nguyệt.
Sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại 123 đường Hùng Vương, phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.